Tiếp Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Nông thôn Trung Quốc Hàn Trường Phú, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Hai bên đẩy mạnh hợp tác nông nghiệp, góp phần tiến tới cân bằng thương mại song phương.
Thủ tướng cho biết quan hệ thương mại giữa hai nước phát triển mạnh mẽ thời gian qua.
Việt Nam là đối tác thương mại lớn nhất của Trung Quốc trong ASEAN.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy các lĩnh vực hợp tác đạt tiến triển thực chất.
Cân bằng, hiệu quả, tạo cơ sở vững chắc cho phát triển quan hệ hai nước.
Nhất là trên lĩnh vực nông nghiệp, phát triển nông thôn.
Nhấn mạnh hai bên cần tăng cường hợp tác về khoa học công nghệ.
Thủ tướng đề nghị Trung Quốc hỗ trợ trong công tác đào tạo cán bộ kỹ thuật nông nghiệp.
Về giống và công nghệ sinh học.
Thủ tướng cũng đề nghị tăng cường hợp tác trong xử lý vấn đề tàu cá và ngư dân.
Tiếp tục thúc đẩy tiến trình đàm phán, ký kết thỏa thuận giữa hai nước về thiết lập đường dây nóng.
Về các vụ việc phát sinh đột xuất của hoạt động nghề cá trên biển.
Bộ trưởng Hàn Trường Phú cho biết.
Tại cuộc hội đàm với Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Hai bên đã trao đổi nhiều vấn đề về hợp tác nông nghiệp, phát triển nông thôn.
Thảo luận về ứng dụng khoa học công nghệ trong nông nghiệp.
Về chế biến nông sản và một số cơ chế hợp tác giữa hai bên.
Ông tin tưởng hợp tác nông nghiệp Việt Nam Trung Quốc sẽ phát triển hơn nữa.
Nhất là trong bối cảnh hai bên sẽ kỷ niệm 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm sau.